Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Thị Kim Phi, sinh năm 1959, cư trú tại khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng tháng 9 đến cuối tháng 12 năm 2020, Lê Thị Kim Phi sử dụng tài khoản Facebook.
Kim Phi kết bạn với một số tài khoản Facebook là thành viên của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Trong thời gian này, Phi thường xuyên theo dõi, bình luận, thích, chia sẻ các bài viết, video clip, hình ảnh có nội dung tuyên truyền chống phá Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2021, Phi làm hồ sơ xin tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và được giao nhiệm vụ tuyên truyền khuếch trương thân thế của tổ chức và Đào Minh Quân, móc nối lôi kéo người tham gia tổ chức.
Phát hiện quy trình hoạt động của Lê Thị Kim Phi, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành xác minh điều tra.
Và thu giữ 6 video clip và 440 trang tài liệu từ tài khoản Facebook Phi Kim của Lê Thị Kim Phi.
Với nội dung tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và hoạt động nhằm lật đổ chính quyền.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Một đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 10 tỷ đồng trong một tháng vừa được công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Hưng đang giao dịch thắng thua cá độ bóng đá với các con bạc.
Mở rộng điều tra, công an huyện Krông Anna đã làm rõ thêm 10 đối tượng có liên quan.
Bước đầu làm rõ vào đầu tháng 6 năm 2021, Hưng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet của một người tên Hoàng.
Sau đó về chia nhỏ thành 19 tài khoản khác rồi giao cho các đối tượng.
Trong đường dây để cá độ. Trung bình mỗi ngày, các đối tượng tham gia cá độ bóng đá với các con bạc trên 330 triệu đồng.
Mỗi tháng giao dịch cá độ trên 10 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sau một thời gian tạm lắng thì gần đây, tổ chức tự xưng là Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ đã manh nha hoạt động trở lại.
Vừa qua, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một nhóm sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Mới đây, tại phòng số 5, nhà trọ 4/47 Lương Văn Can, phường An Cựu, thành phố Huế, Công an Thừa Thiên Huế đã phát hiện 3 đối tượng đang tổ chức sinh hoạt tôn giáo trái phép theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Gồm Hồ Rin sinh năm 1993, Lê Thị Khánh Huyền sinh năm 1996, cùng tạm trú tại Lương Văn Can và một học sinh trú tại phường Thủy Dương.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 3 quyển kinh thánh, khoảng 200 bì thư đựng tiền dâng lễ.
Số tiền hơn 66 triệu đồng cùng với nhiều phương tiện máy móc khác.
Khai thác dữ liệu trên máy tính của đối tượng Rin, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều file dữ liệu dùng để truyền đạo, giảng dạy về hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ, danh sách dâng lễ vật của các thành viên.
Địa bàn tỉnh thì số đối tượng mà tham gia Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ này là khoảng dao động khoảng là 115 người, trong đó là hầu hết số cốt cán tích cực là 2/3 là người ngoài địa phương.
Trong đó có số cầm đầu là cũng là người ngoài địa phương.
Hà Nội vắt vào tham gia lôi kéo người ở địa bàn này tham gia. Qua công tác đấu tranh cũng như là từ phản ánh của những người, lời của những người mà gọi là đã từng lạc bước vào cái tổ chức này á.
Thì đây là một cái tổ chức là có cái giáo lý phản khoa học, một số giáo lý là phản khoa học và mê tín dị đoan.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện nay trên địa bàn Thừa Thiên Huế có hơn 220 đối tượng tổ chức, người tham gia sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Các đối tượng cầm đầu chủ yếu là từ các tỉnh phía Bắc vào Huế thuê phòng trọ hoạt động.
Để đánh lừa người dân, các đối tượng thường ngụy trang bằng vỏ bọc là buôn bán, kinh doanh tự do.
Còn mồi các đối tượng nhắm đến để truyền đạo, trục lợi chủ yếu là những người dễ tin, tò mò, người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc, học sinh sinh viên để rủ dê lôi kéo tham gia vào tổ chức.
Với nội dung tuyên truyền cực đoan, phản khoa học như chỉ sống cho riêng mình, từ bỏ gia đình.
Không thờ cúng tổ tiên, không làm mà vẫn có ăn.
Nhiều gia đình đã có người thân bị lôi kéo vào tổ chức này cho biết.
Hàng tháng phải đóng góp 1/10 thu nhập và phải có trách nhiệm đi truyền đạo cho người khác.
Lâu chứ giờ cấp trên để khuyến rũ con chủ ra để.

với nội dung tuyên truyền cực đoan phản khoa học như chỉ sống cho riêng mình
có người thân bị lôi kéo vào tổ chức này cho biết
Mỗi một người dân là có, nhất là những cái bậc cha mẹ phụ huynh học sinh.
Là phải thường xuyên quan tâm đến con, đến con em mình để chủ động phát hiện những dấu hiệu bất thường.
Thì thông thường những cháu mà đã tham gia vào tà đạo này là có dấu hiệu là không ăn đồ cúng này.
Rồi là không thờ cúng tổ tiên này.
Rồi là có những cái suy nghĩ là nó lệch lạc.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện, thị xã, thành phố tăng cường công tác nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn các hoạt động tuyên truyền.
Lôi kéo người dân tham gia vào tổ chức tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Người dân cũng cần phải hết sức tỉnh táo, không tham gia các tổ chức vi phạm này.
Tránh tình trạng tan cửa, nát nhà, vừa vi phạm pháp luật, vừa tiền mất, tật mang. Quý vị và các bạn đang.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu rà soát thanh kiểm tra đối với các dự án chậm triển khai.
Sử dụng đất kém hiệu quả để thu hồi theo quy định.
Tuy nhiên, đây không phải là lần đầu thành phố Hà Nội thể hiện sự quyết tâm.
Trong việc xử lý các dự án treo.
Nhiều chuyên gia nhận định cần phải có sự cương quyết từ phía các cơ quan quản lý.
Bên cạnh đó, về dài hạn cần phải khắc phục những bất cập hiện nay trong công tác quản lý.
Đặc biệt là sau khi giao đất cho các dự án.
Cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát việc thực hiện.
Triển khai, quản lý tiến độ các dự án.
Là địa bàn có nguy cơ gánh chịu sự tàn phá của bão Côn Sơn, bão số 5.
Các địa phương Bắc Trung Bộ đang hối hả triển khai các biện pháp.
Bảo đảm an toàn tối đa tài sản tính mạng của người dân.
Cùng với công tác phòng chống thiên tai, công tác phòng dịch.
Cũng đã được nhiều địa phương tăng cường, ghi nhận trên báo Lao động.
Báo Lao động cho biết là tại một số tỉnh thành phố khu vực.
Bắc Trung Bộ thì hiện các địa phương đang khẩn trương kêu gọi.
Các tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm vào nơi tránh trú an toàn.
Cùng với đó, tiến hành giả soát các hộ dân nằm trong khu vực.
Có nguy cơ cao xảy ra thiên tai, tổ chức xét nghiệm covid mười chín.
Cho các hộ dân nhằm sàng lọc, bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Khi cần phải sơ tán tập trung, sẵn sàng các phương án để chủ động.
Tổ chức sơ tán người dân khi có thiên tai xảy ra.
Đối với các khu vực đang thực hiện giãn cách xã hội thì nhiều địa phương đã yêu cầu người dân và các cấp chính quyền tổ chức thực hiện việc ra.
Nhà cửa, chuẩn bị phương tiện như thuyền, áo phao, lương thực, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ.
Trường hợp bắt buộc phải sơ tán tập trung thì cần tuân thủ nghiêm thông điệp 5K.
Trong phòng chống dịch covid mười chín và các quy định của cấp có thẩm quyền.
Hiện tại ở nước ta, ngoài việc tiêm vaccine để phòng chống dịch COVID-19.
Chiến lược điều trị bằng các thuốc kháng virus cũng là một trong những giải pháp.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Về vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị đã ghi nhận những ý kiến.
Của thầy thuốc ưu.
Tú thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà.
Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Theo đó, bác sĩ Nguyễn Hồng Hà cho biết là Việt Nam đã tiến hành sử dụng nhiều loại thuốc.
Có tác dụng kháng virus đối với các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Tùy mức độ nghiêm trọng của bệnh mà sử dụng các loại thuốc khác nhau.
Tất cả các loại thuốc đều đã được Tổ chức Y tế Thế giới, các quốc gia.
cũng như Bộ Y tế cấp phép.
Trong thời gian tới, khi có những đánh giá tổng kết một cách đầy đủ.
Dựa trên các yếu tố như tác dụng điều trị của từng loại thuốc trong từng giai đoạn.
Giá thành, Việt Nam sẽ xem xét mua và sử dụng những loại thuốc phù hợp.
Trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà cũng cho biết, trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì nhiều người dân đã tìm mua các loại thuốc được cho là có tác dụng chữa và điều trị covid mười chín.
Tuy nhiên, người dân không nên tự ý mua hay là tích chữ sử dụng.
Với các thuốc điều trị COVID-19 phải có sự theo dõi của bác sĩ.
Để được chỉ định đúng lúc đúng chỗ, nếu không thì có thể sẽ gây nguy hại tới tính mạng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với Sáng Phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương.
Quang Huy xin chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một thông tin hạ tầng giao thông đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 tháng thi công vào chiều ngày 10 tháng 9, Ban quản lý dự án Mỹ Thuận Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Cục Hàng không Việt Nam đã chấp thuận đưa vào khai thác hai đường lăn S7 và S8.
Của dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh đường lăn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không Việt Nam chấp thuận đưa vào khai thác đường lăn S7, S8.
Sau khi cải tạo nâng cấp các nút đường lăn thuộc giai đoạn hai.
Của dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh, đường lăn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Mỗi đường lăn có quy mô dài khoảng 200 m và rộng khoảng 45 m.
Được làm bằng bê tông xi măng và lề bằng bê tông nhựa.
Việc đưa hai đường lăng này vào khai thác có ý nghĩa rất quan trọng.
Trong việc máy bay từ đường cất hạ cánh di chuyển vào sân đổ.
Nhằm phục vụ đóng ba đường lăn còn lại.
Nhằm thi công hoàn thiện đường lan thoát nhanh W11A dài khoảng 2 km.
Để hoàn thành dự án vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh đường lăn cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Được khởi công ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Và đã hoàn thành đưa vào khai thác giai đoạn 1 đầu năm hai nghìn hai mươi.
Hiện nay giai đoạn 2 của dự án đã đạt khoảng 60% khối lượng.
Phấn đấu hoàn thành đưa vào khai thác vào cuối năm nay.
Liên quan đến tình hình phòng chống dịch bệnh.
Với số lượng trữ và tốc độ tiến hành hiện nay thì tới ngày 15 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiêm hết số lượng vaccine hiện có.
Vì vậy, thời gian hiện tại cũng là giai đoạn thành phố.
Đạt được tỷ lệ tiêm chủng cao nhất với 300.000 mũi mỗi ngày.
Tính đến ngày 9 tháng 9, thành phố đã tiêm cho hơn 7 307.000 người.
Trong đó tổng số mũi 1 là hơn 6 335 và mũi 2 là 970.
Số người được tiêm trên 65 tuổi có bệnh nền là hơn 809.
Đến nay, tp hcm được Bộ Y tế cấp đủ vaccine.
Để phủ 100% mũi một cho những người từ 18 tuổi trở lên.
Do đó, thành phố khẳng định từ nay đến ngày 15 tháng 9.
Sẽ tiêm hết lượng vaccine đang có và sẽ đạt yêu cầu.
Vì vậy, thời điểm tới đang cần thêm nguồn cung vaccine.
Chứ không lo về tốc độ.
Riêng đối với vaccine Verocell, thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu triển khai tiêm chủng loại này từ ngày 13 tháng 8.
Quy định sau từ 3 đến 4 tuần sẽ tiêm mũi hai.
Do đó bắt đầu từ ngày 3 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiêm vaccine Verocell mũi 2.
Tuy nhiên số lượng tiêm vẫn còn rất thấp.
Tuy nhiên, từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 9.
Số lượng tiêm đang tăng dần mỗi ngày.
Trong chiều ngày 10 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin về tình hình cấp giấy đi đường cho người dân.
Sau khi thành phố nới lỏng một số biện pháp giãn cách.
Từ ngày 7 tháng 9.
Theo đó, công an thành phố đã cấp thêm giấy đi đường.
Cho 21 quận huyện.
Riêng thành phố Thủ Đức được cấp thêm 300 giấy.
Công an tp hcm đang phối hợp.
Cùng Sở Y tế, Sở Thông tin Truyền thông thành phố.
Cập nhật danh sách những người f mỗi ngày.
Về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Đồng thời dựa trên danh sách cập nhật.
Để phục vụ kiểm tra mã qr.
Để xác định F có thực sự lưu thông trên đường.
Một trong những nội dung mới.
Là công an thành phố hướng dẫn cho phép.
Người được ra đường lưu thông từ 5 h đến 21 h 30 phút.
Tức rộng hơn văn bản của Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
công an thành phố hồ chí minh đang phối hợp
với bộ y tế các cơ quan để cập nhật đầy đủ
Khai ứng dụng VNeID, cái phần mềm app phục vụ chúng ta khai báo y tế và di chuyển. Nếu.
Trường hợp mà cập nhật đầy đủ được thông tin về tiêm ngừa vắc xin, trường hợp F0.
Liên quan vấn đề thực phẩm.
Mặc dù đã được cho phép.
Thì hầu hết các dịch vụ kinh doanh ăn uống.
Ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa mặn mà hoạt động trở lại.
Thống kê của các cơ quan chức năng.
Thành phố hiện có hơn 7.500 doanh nghiệp.
Kinh doanh trong lĩnh vực này.
Và số hộ kinh doanh cá thể do quận huyện cấp lên.
Thì hàng chục ngàn.
Tình hình mở lại các cái quán ăn.
Có đúng là có thấp.
So với cái thực tế là cái số lượng.
Cái cách thức vận hành hiện nay.
Theo cái văn bản 2994 là rất là rõ ràng.
Chúng ta mở lại các hoạt động trong an toàn.
Và an toàn tới đâu thì mở tới đó.
Có nghĩa là các cái loại hình này.
Phải thực hiện trước mắt là ba tại chỗ.
Và thứ hai, chỉ có bán đem về.
Và thông qua cái đội ngũ giao hàng là shipper.

Như vậy chúng ta thấy rằng là shipper.
Hiện nay đang chỉ hoạt động.
Trong khu vực là phạm vi một quận huyện.
Cái người kinh doanh người ta cũng sẽ phải tính toán.
Sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đón một lượng lớn người lao động.
Muốn quay trở về thành phố làm việc.
Và người từ các tỉnh về thành phố khám chữa bệnh.
Chính vì vậy, công an thành phố cũng cân nhắc.
Tính toán việc cho phép mở lại.
Các dịch vụ xe vận chuyển thành phố.
Với nguyên tắc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Nhưng vẫn đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Trong chiều tối ngày 10 tháng 9.
Chánh thanh tra Sở Thông tin Truyền thông.
Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định xứ phạt.
Nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Liên quan thông tin bà ngoại rút ống thở.
Của cháu sơ sinh đăng trên mạng xã hội.
Ngày 2 tháng 9.
Trên fanpage Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Để đưa đoạn phát trực tiếp.
Nhân vật xưng là trưởng nhóm mai táng không đồng.
Quay hình ảnh chiếc áo quan đựng thi thể.
Một bé sơ sinh và thông tin.
Sau khi đẻ rớt ra bên ngoài rồi mang tới bệnh viện.
Bác sĩ nói vẫn còn hô hấp được.
Nhưng bà ngoại không có tiền, gia đình có hoàn cảnh nên đã rút ống ra. Tuy nhiên, theo thông tin từ bệnh viện.
Khi nhập viện, cơ thể bé tím tái đã ngưng tim.
Các bác sĩ đã tích cực tập trung hồi sức cấp cứu.
Cho cháu bé nhưng không được.
Xác định nội dung truyền đạt sai sự thật.
Tác động tiêu cực dư luận.
Nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Đã bị thanh tra Sở Thông tin Truyền thông.
Tp hcm xử phạt hành chính.
Với mức phạt là 10 triệu đồng.
Nhóm cũng đã đăng tải xin lỗi công khai.
Về nội dung này.
Được biết, nhóm Giang Kim Cúc và các cộng sự.
Được cộng đồng ủng hộ trước đó.
Nhờ hoạt động mai táng không đồng.
Hỗ trợ hậu sự cho các hoàn cảnh khó khăn.
Qua đời vì Covid-19.
Lợi dụng thực tế dịch bệnh diễn biến khó lường.
Nhiều cá nhân đăng tải những thông tin.
Sai sự thật giật gân trên các trang mạng xã hội.
Hành vi này không chỉ làm nhiễu loạn thông tin.
Tạo tâm lý hoang mang mà còn gây nhiều khó khăn.
Cho công tác phòng chống dịch.
Ghi nhận nỗ lực phòng chống tin giả.
Của lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
2 tháng nay vẫn chưa có hỗ trợ.
Chính phủ ơi, nhà nước ơi.
Hãy cấp phát trực tiếp cho dân nghèo, tổ trưởng.
Không đến tay người dân đâu.
Bài viết này đã thu hút một lượng lớn tương tác.
Những trường hợp như vậy xuất hiện.
Ngày càng nhiều tại thành phố Cần Thơ.
Nhất là trong thời gian dịch bệnh bùng phát.
Hoặc là nó có hậu quả như thế nào khi mà thông tin nó đưa lên mạng. Thứ hai nữa là đối với những cái người có cái sự lo lắng thái quá, tức là họ thấy thông tin thì họ muốn truyền.
Cái thông tin đó cho mọi người cùng biết.
Không cần biết nó là tin thật hay tin giả.
Họ cũng không cần kiểm chứng.
Khi mà làm việc với cơ quan công an.
Họ cho rằng mạng xã hội.
Cái không gian riêng của họ.
Cho nên là mọi cái tâm tư.
Họ đều đưa lên cái trang mạng xã hội.
Để thể hiện mà không có phân biệt được.
Cái thông tin đó là đúng hay sai.
Không khó để đăng tải thông tin lên mạng xã hội.
Nhằm tăng mức độ hấp dẫn cho bài viết.
Một số đối tượng còn thêm thắt.
Nhiều tình tiết khác nhau.
Thậm chí là sai sự thật.
Hệ lụy đầu tiên của những thông tin.
Sai sự thật mang đến.
Đó là làm nhiễu loạn thông tin.
Gây tâm lý hoang mang trong dư luận.
Khi mà tôi xem những cái thông tin đó.
Thì cái tâm lý của tôi cũng rất là lo lắng.
Và cái suy nghĩ của tôi là.
Không biết là cái thông tin đó.
Nó có thật hay không.
Cảm giác là chưa biết đúng hay là sai.
Nhưng mà vẫn cảm thấy lo lắng.
Gần 3 tháng qua.
Công an thành phố Cần Thơ.
Đã phát hiện khoảng 160 trường hợp.
Lợi dụng mạng xã hội cung cấp.
Chia sẻ thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Qua đó xứ phạt vi phạm hành chính 11 trường hợp với số tiền hơn 72 triệu đồng. Kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp.

Trong cuộc chiến với Covid-19.
Thì cuộc chiến với tin giả trên không gian mạng.
Cũng không kém phần quan trọng.
Mà ở đó.
Ngoài vai trò nồng cốt của lực lượng an ninh mạng.
Thì sự cảnh giác thông thái.
Lựa chọn thông tin của người dân.
Cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng.
Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Khi tham gia tìm hiểu thông tin trên mạng xã hội.
Cần tỉnh táo nhận diện đâu là thông tin tốt.
Thông tin xấu, đâu là thông tin có cơ sở.
Thông tin xuyên tạc bịa đặt.
Tuyệt đối không tham gia bình luận.
Chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng.
Sáng phương Nam xin được tiếp tục.
Với hoạt động xã hội ý nghĩa khác.
Của lực lượng công an Hậu Giang.
Những ngày qua, tình trạng tồn đọng nông sản.
Vẫn tiếp diễn khiến nhiều nhà vườn.
Tại đây có nguy cơ trắng tay.
Do đó, cán bộ chiến sĩ địa phương.
Đã đến tận nhà hỗ trợ thu mua hàng chục tấn hàng hóa.
Giải quyết phần nào an sinh cho người dân.
Hơn một tuần nay.
Nhà vườn của chị Thắm ở ấp Đông Phú.
Xã Đông Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vô cùng lo lắng khi nguồn thu nhập chính.
Của gia đình là vườn nhãn hơn 5.000 m hai.
Với 200 cây đang bắt đầu cho trái chín.
Nhưng không tìm được thương lái để bán.
Nhận thông tin, công an Hậu Giang.
Tìm đến tận vườn thu mua hơn nửa tấn nhãn.
Với giá 9 đồng một kg.
Đồng thời hỗ trợ toàn bộ công thu hoạch.
Cũng như chi phí vận chuyển.
Gần 2 tháng nay, Công an tỉnh Hậu Giang.
Đã hỗ trợ bà con thu hoạch.
Và mua giúp hơn 24 tấn nông sản.
Chủ yếu là trái cây, các loại rau củ.
Với tổng số tiền trên 200 triệu đồng.
Từ đó đoàn thanh niên công an tỉnh.
Đã phát động trong cán bộ đoàn viên thanh niên.
Công an tỉnh cũng như công an địa phương.
Các đơn vị kết nghĩa.
Mua hỗ trợ người dân.
Về giá cả thì cũng vận động.
Cán bộ đoàn viên thanh niên.
Hỗ trợ với giá là đảm bảo.
Có lợi cho người nông dân.
So với giá thị trường.
Một hoạt động ý nghĩa khác.
Của lãnh đạo công an Hậu Giang mới đây.
Giám đốc công an tỉnh Hậu Giang.
Đã chủ động trao tiền hỗ trợ tài chính.
Gia đình đồng chí Huỳnh Thanh Phương.
Phó bí thư chi đoàn thuộc đoàn cơ sở.
Phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hậu Giang.
Trước đó vào ngày 31 tháng 8.
Tại chốt kiểm soát phường Thuận An.
Thị xã Long Mỹ, đồng chí Phương.
Có biểu hiện nghẹt thở và được đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện đa khoa thị xã Long Mỹ.
Lúc này đồng chí được chẩn đoán bị đột quỵ.
Qua thực hiện các biện pháp.
Bác sĩ xác định do bị ngưng tim ngoại viện.
Nên dẫn đến đồng chí Phương bị suy gan.
Suy thận nhiễm trùng nặng.
Sau đó đồng chí lại được chuyển đến.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Để tiếp tục điều trị.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị mở thêm làn.
Kiểm tra phương tiện được cấp mã qr.
Tại chốt Pháp Vân Cầu Giẽ.
Mô hình phát huy tinh thần xung kích tình nguyện.
Của tuổi trẻ trong công tác phòng chống dịch.
Covid-19 tại Buôn Ma Thuột.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản.
Gửi các đơn vị trong ngành hàng không.
Triển khai kế hoạch thử nghiệm chương trình.
Đánh giá báo cáo tình trạng mặt đường cất hạ cánh.
Tại các cảng hàng không, sân bay.
Mục đích của công tác triển khai thử nghiệm này.
Nhằm để hoàn thiện các quy định.
Hướng dẫn quy chế, quy trình, thủ tục.
Công tác phối hợp trao đổi thông tin.
Trong triển khai việc theo dõi đánh giá.
Báo cáo công bố tình trạng mặt đường cất hạ cánh.
Tại các cảng hàng không, sân bay.
Của các nhà chức trách hàng không.
Người khai thác cảng, các cơ sở cung cấp dịch vụ.
Bảo đảm hoạt động bay, người khai thác tàu bay.
Và các bên liên quan.
Kế hoạch này được Cục Hàng không nhấn mạnh.
Sẽ rèn luyện kỹ năng thực hiện xử lý tình huống.
Cho nhân sự thực hiện công tác đánh giá.
Và báo cáo tình trạng mặt đường cất hạ cánh.
Cũng như rút kinh nghiệm và hoàn thiện.
Chỉnh sửa các quy định, hướng dẫn.
Quy chế, quy trình, thủ tục thực hiện.
Để phù hợp với thực tế trước khi triển khai chính thức.
Theo đề nghị của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các đơn vị quản lý trạm thu phí.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Mở thêm làn kiểm tra phương tiện được cấp.
Mã QR code để giải quyết.
Tình trạng ùn ứ tại đây.
Trước ngày 10 tháng 9.
Cảnh sát giao thông mới chỉ bố trí hai.
Làn xe trên tổng số 8 làn.
Của một chiều đường tại khu vực trạm thu phí.
Dẫn tới một số khung giờ trong ngày.
Khi số lượng xe tăng cao dễ xảy ra.
Hiện tượng ùn ứ kéo dài.
Vì vậy, Sở Giao thông Vận tải đề nghị.
Tùy thuộc vào từng khung giờ, mật độ phương tiện.
Tăng cao, cảnh sát giao thông chủ động.
Phối hợp với các đơn vị quản lý trạm thu phí.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Mở thêm làn kiểm tra phương tiện được cấp.
Mã QR code và chỉ đạo các lực lượng.
Liên quan phối hợp thực hiện theo quy trình.
Đã thống nhất. Bên cạnh đó.
Sở cũng đề nghị Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chỉ đạo Cục Quản lý đường bộ 1.
Tăng cường thêm 18 thanh tra giao thông.
Vận tải trực thuộc để hỗ trợ.
Cho thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trong công tác kiểm tra phương tiện được cấp.
Mã QR code tại ba chốt kiểm soát.
Dịch bệnh ra vào cửa ngõ thủ đô.
Nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân.
Hoạt động vận chuyển hàng hóa được xét nghiệm.
Nhanh kháng nguyên covid được thuận lợi.
Đáp ứng nhu cầu về phòng chống dịch.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị.
Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố mở thêm 4 địa điểm.
Bốn điểm gồm khu vực đường đua F1.
Sân vận động Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm.
Bến xe Gia Lâm, quận Long Biên.
Nhà thi đấu Gia Lâm, huyện Gia Lâm.
Và nhà thi đấu Tây Hồ, quận Tây Hồ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị.
Thành phố giao Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Phối hợp với Sở Y tế Hà Nội.
Bố trí địa điểm phù hợp.
Để tổ chức xét nghiệm trên địa bàn được giao quản lý.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Các địa phương lân cận Hà Nội đã nhanh chóng.
Thành lập các đoàn công tác với.
Hàng nghìn các bác sĩ điều dưỡng.
Và nhân viên y tế lên đường.
Để hỗ trợ chống dịch tại thủ đô Hà Nội.
Theo đó thì nhiệm vụ của các đoàn này.
Là tham gia vào việc lấy mẫu xét nghiệm.
Và tiêm cho người dân các khu vực trên địa bàn Hà Nội.
mười một tỉnh thành phố tham gia hỗ trợ
Trong công tác xét nghiệm tiêm chủng đợt này.
Gồm 7 tỉnh theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và bốn tỉnh thành phố Hà Nội.
Đề nghị hỗ trợ.
Tại điểm tiêm trên địa bàn.
Phường Cát Linh, quận Đống Đa.
Có 4 nhân viên y tế của đoàn tỉnh Phú Thọ.
Được nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm.
Cho người dân trước khi vào tiêm vaccine covid mười chín.
Đoàn y tế của tỉnh Phú Thọ.
Cử 130 nhân lực hỗ trợ tiêm chủng.
Và 170 nhân lực hỗ trợ xét nghiệm cho quận Đống Đa và 200 nhân lực hỗ trợ xét nghiệm và tiêm.
Chủng cho huyện Thanh Trì, Hà Nội. Dự kiến sẽ làm.
và hai trăm linh nhân lực hỗ trợ xét nghiệm
Và dân mình sẽ có một cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn. Công việc rất là mệt mỏi nhưng mà tâm lý của mình đã được về thủ đô hỗ trợ mọi người nên là.
Trong các đoàn y tế về Hà Nội chống dịch.
Nhiều điều dưỡng, bác sĩ có con nhỏ.
Thế nhưng khi nhận được lời hiệu triệu.
Họ đều gác lại công việc thường ngày.
Cùng tình nguyện lên đường.
Ai cũng trong tâm thế sẵn sàng.
Được chung sức cùng thủ đô. Hôm trước thì là.
Và hôm sau là lên đường.
Nhận nhiệm vụ luôn. Thực ra là.
Trong thời gian dịch giã.
Cũng không cần phải chuẩn bị nhiều.
Nhận nhiệm vụ là lên đường đi luôn.
Trong đợt này dự kiến có hơn 4.
Bác sĩ của 11 tỉnh.
Riêng tỉnh Bắc Giang đã cử hơn
Cán bộ y bác sĩ xuống Hà Nội.
Tham gia chống dịch. Lực lượng y tế.
Được phân công tại quận Long Biên và Gia Lâm.
Tất cả các y bác sĩ đều là.
Những người có kinh nghiệm khi địa phương này.
Từng là tâm dịch. Các tổ.
Sẽ làm việc từ 7 giờ sáng cho đến tối.
Để đảm bảo tiến độ xong trước.
Ngày 15 tháng 9 như thành phố Hà Nội đã.
Đề ra. Chúng tôi cũng.
Thực sự là thấy là rất xúc động.
Và rất cảm ơn.
Cái nghĩa tình của các.
Bác sĩ, y sĩ, y tá.
Càng thấy rằng là trong.
Cứ khó khăn hoạn nạn thì đất nước Việt Nam.
Chúng ta là một. Các đồng chí.
Cũng đã dành tâm sức để về với.
Long Biên để hỗ trợ Long Biên và hỗ trợ.
Với Giao Thụy thì chúng tôi thấy rằng đây là những cái.
Việc làm hết sức có ý nghĩa.
Và bản thân chúng tôi là.
Ở cơ sở và người dân ở đây thì cũng rất là.
Trân trọng và rất là.
Thấy là thiết thực.
Theo Sở Y tế Hà Nội.
Tất cả công tác triển khai đều thực hiện.
Đúng quy định và có sự phối hợp kỹ lưỡng.
Giữa đơn vị y tế và đoàn y bác sĩ.
Để thuận lợi và an toàn nhất.
Cho nhân dân.
Với cái công tác phối hợp như vậy thì chúng tôi cũng đã.
Bảo được là đưa.
Những cái dây chuyền tiêm chủng, dây chuyền.
Trách nhiệm tới từng.
Cái địa bàn trên.
Các quận huyện và làm sao mà.
Khi mà chúng ta đã.
Phân bổ được trên số lượng dân số.
Cũng như là trên cái địa bàn.
Thì sẽ có cái sự.
Tiếp cận với dịch vụ.
Tiêm chủng, cái việc tiêm chủng cũng như là.
Xét nghiệm gần nhất với người dân.
Hà Nội đã luôn là đầu tàu.
Sẵn sàng hướng tới các tâm dịch.
Và lần này, khi Hà Nội cần.
Các địa phương lại sẵn sàng lên đường.
Tiến về thủ đô. Trong sóng.
Dịch, hơn bao giờ hết, chúng ta.
Thấy được tinh thần dân tộc, tinh thần.
Đoàn kết của người dân Việt Nam.
Luôn keo sơn vững vàng. Thưa quý vị, trước tình cảnh nhiều người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, nhất là hộ dân nghèo, người khuyết tật, học sinh, sinh viên bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19 không có việc làm, cuộc sống bấp bênh, Thành đoàn Buôn Ma Thuột đã quyết định thành lập đội hình shipper xanh nhằm hỗ trợ giúp người dân.
hà nội đã luôn là đầu tàu
Và tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống.
Dịch bệnh covid 19. Mô hình.
Shipper xanh đã trở thành một cách làm hay.
Thiết thực, thể hiện tinh thần nhân văn.
Sâu sắc, tạo nên hình ảnh đẹp trong.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Những ngày qua trên các tuyến đường.
Ngõ hẻm của thành phố Buôn Ma Thuột.
Không khó bắt gặp hình ảnh những shipper xanh.
Họ là những đoàn viên thanh niên.
Của Thành đoàn Buôn Ma Thuột đi trao quà.
Là nhu yếu phẩm cho các hộ gia đình.
Người khuyết tật, học sinh, sinh viên.
Đang ở trọ trên địa bàn.
Mặc dù công việc vất vả phải di chuyển.
Liên tục trong điều kiện thời tiết nắng nóng.
Nhưng họ vẫn mong muốn góp.
Một phần sức trẻ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tôi và cùng nhóm của tôi.
Cũng có chung một quan điểm với nhau.
Hỗ trợ những người dân là khó khăn.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột này.
Thì xuất phát từ đó.
Chúng tôi thành lập.
Một cái nhóm shipper xanh Buôn Ma Thuột.
Thì thời gian đầu thì tôi cũng có đi.
Kêu gọi riêng một thời gian.
Thì thấy bên thành đoàn mình này.
Là có thành lập một đội là shipper xanh.
Hiện tại thì lúc đó là bắt đầu.
Lúc đó là mới thành lập và thấy các bạn cũng đi.
Hỗ trợ từng hoàn cảnh tận nhà, có nghĩa là phải đến tận nơi.
Bởi vì mạnh thường quân nó tin tưởng mình.
Họ tươi tin tưởng mình, họ bàn.
Giao cho mình, họ trao tấm lòng cho mình.
Thì mình phải đến được tận nơi.
Đưa đúng người. Hoàn cảnh cô.
Nghèo khổ khó khăn bây giờ.
Nhờ tụi con giúp đỡ cô.
Để cô vượt qua khó khăn.
Covid này, cô rất cảm ơn.
Còn em Sùng A Thái.
Dân tộc Mông, nhà tỉnh Yên Bái.
Vào Đắk Lắk thuê phòng trọ ở phường.
Tân tiến để ôn thi đại học cũng không.
Giấu được niềm vui khi nhận được phần quà.
Là các nhu yếu phẩm mà đội.
Shipper xanh trao tặng.
Trong cái thời gian mà dịch thì em cũng được.
Hộ đội shipper xanh.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã hỗ trợ.
Em thì nhờ đó mà.
Cuộc sống của em cũng được ổn định.
Hơn và bớt khó khăn hơn.
Xuất phát từ thực tế.
Còn nhiều người trên địa bàn thành phố.
Đang gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Covid 19, Thành đoàn Buôn Ma Thuột.
Đã quyết định thành lập đội hình shipper xanh.
Để hỗ trợ người dân.
Đội hình gồm 10 thành viên là những.
Đoàn viên thanh niên công tác tại các cơ quan.
Đơn vị trường học trên địa bàn.
Có tinh thần nhiệt huyết, trách nhiệm.
Thông thạo địa bàn và được xét nghiệm.
Có kết quả âm tính với covid 19.
Các thành viên trong đội có nhiệm vụ.
Phối hợp với các tổ chức đoàn thể.
Ở địa phương rà soát lên danh sách.
Số người cần hỗ trợ.
Thông qua mạng xã hội, đội sẽ vận động.
Kêu gọi các tổ chức cá nhân.
Mạnh thường quân hỗ trợ.
Số lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Sau khi nhận được, đội sẽ chia.
Từng phần trao tận tay người dân.
Đến nay đã có hơn 100 phần quà.
Được trao tặng trị giá trên.
150 triệu đồng.
Của nhóm chúng tôi.
Đầu tiên là sẽ đi khảo sát.
Các trường hợp.
Bà con ở dãy trọ.
Hoặc là không có thu nhập.
Sau đó là nhóm chúng tôi sẽ.
Kêu gọi thêm nhà hảo tâm.
Để mà giúp đỡ cho.
Bà con vượt qua trong những khó khăn.
Trong thời gian dịch vừa qua.
Ngoài giúp đỡ các đối tượng khó khăn.
Người khuyết tật, học sinh, sinh viên.
Đội hình shipper xanh thành đoàn.
Buôn Ma Thuột còn hỗ trợ vận chuyển.
Nhu yếu phẩm, các phần quà từ các nhà.
Hảo tâm đến nơi tập kết, vận chuyển.
Thiết bị, vật tư y tế phòng chống dịch.
Và hỗ trợ đưa người đi cấp cứu.
Đối với các trường hợp khẩn cấp.
Những việc làm của đội đã tạo sự lan tỏa.
Nhân lên những hành động tốt đẹp.
Góp phần cùng các cấp chính quyền và nhân dân.
Chung tay vượt qua đại dịch.
Và câu chuyện sống đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.